Đới trong đêm nay và chiều tối ngày mai, dọc miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận có mưa rông ở một vài nơi.
Ban ngày trên các khu vực vẫn là trạng thái nắng giáo nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến trong khoảng từ 34 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai mưa sẽ tiếp tục xuất hiện ở trên diện rộng.
Cục bộ sẽ có những điểm xảy ra mưa rông mạnh kèm theo với lốc xét.
Thời gian mưa vẫn chủ yếu là về chiều và tối.
Nhiệt độ khu vực Tây Nguyên cao nhất sẽ trong khoảng từ 28 đến 31 độ, trong khi đó ở Nam Bộ nhiệt độ phổ biến mức từ 30 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.